Xin được chia sẻ đến người hâm mộ bóng đá Việt Nam một tin buồn, đó là vào ngay sát thời điểm.
Tuyển Việt Nam tập trung trưa ngày 13 tháng 1, tiền đạo Nguyễn Tiến Linh được xác nhận là đã mắc COVID-19.
Trước đó, tuyển Việt Nam đã phát hiện được hai ca mắc COVID-19 là Nguyễn Hoàng Đức và Nguyễn Văn Toàn.
Trong đó, người thân đã xác nhận Hoàng Đức dương tính virus SARS-CoV-2 từ hôm 6 tháng 1.
Và đã sớm âm tính sau 2 ngày, còn Văn Toàn là ca mắc mới.
Đến ngày 13 tháng 1, tuyển Việt Nam có thêm một ca mắc mới là tiền đạo Nguyễn Tiến Linh.
Thời điểm mới ra Hà Nội, Tiến Linh vẫn cho kết quả âm tính.
Trước khi hội quân, tiền đạo này đã đi xét nghiệm thêm và cho kết quả dương tính.
Ngay sau đó, anh đã báo với Liên đoàn bóng đá Việt Nam và huấn luyện viên Park Hang-seo.
Tiến Linh sẽ cách ly theo quy định y tế, giống như trường hợp của Hoàng Đức và Văn Toàn.
Do đó, anh gần như chắc chắn không kịp lịch tập trung của đội tuyển Việt Nam.
Riêng với Hoàng Đức, nếu hoàn thành cách ly vào ngày 16 tháng 1 và đảm bảo sức khỏe.
Anh vẫn có thể kịp hội quân cùng đội tuyển để chuẩn bị bay sang Australia ngày 20 tháng 1.
Thêm trường hợp dương tính của Tiến Linh, tuyển Việt Nam đang gặp khó khăn trong khâu lực lượng.
Văn Toàn và Tiến Linh là những chân sút hàng đầu trong tay huấn luyện viên Park Hang-seo.
Nên việc nhiễm COVID-19 sẽ ảnh hưởng đến hỏa lực của đội tuyển.
Trong khi đó.
Những tiền đạo như Tuấn Hải, Hồ Thanh Minh chưa có nhiều cơ hội thi đấu nên kém về kinh nghiệm.
Nhiều khả năng ông Park sẽ triệu tập bổ sung lực lượng để chuẩn bị cho hai trận đấu tới.
Với đội tuyển Việt Nam, những cầu thủ có kết quả âm tính sẽ vẫn tập trung tuyển Việt Nam bình thường vào trưa nay.
Toàn đội dự kiến vẫn sẽ tập luyện bình thường để chuẩn bị cho hai trận đấu gặp Australia ngày 27 tháng 1 và Trung Quốc mùng 1 tháng 2.
Chúc cho Tiến Linh, Hoàng Đức và Văn Toàn sẽ sớm hồi phục.
Và chúc cho các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ giành kết quả cao dù thiếu các đồng đội.